Tại Hà Nội, tác phẩm ballet mang tên Kiều do nhà hát Giao hưởng Nhạc Vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Đã ra mắt công chúng thủ đô tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên Truyện Kiều của đại thi hào Nguyễn Du được chuyển thể sang múa ba lê.
Mang đến cho khán giả nhiều bất ngờ thú vị.
Tác phẩm ba lê Kiều chọn lọc thể hiện chuyện Kiều qua hình ảnh ba lần Kiều gặp Đạm Tiên.
Và bốn lần Kiều đánh đàn.
Qua đó làm nổi bật giá trị đạo làm người mà đại thi hào Nguyễn Du.
Muốn gửi gắm vào trong tác phẩm.
Vở diễn kết hợp hài hòa giữa kỹ thuật ba lê cổ điển phương Tây.
Với phong cách múa dân gian, múa truyền thống và văn hóa bản sắc Việt.
Bên cạnh âm nhạc giao hưởng, nhạc đương đại, vở Ba Lê Kiều còn sử dụng ca trù.
Hát sẩm và nhiều thể loại âm nhạc dân gian khác.
Với ba hồi 15 cảnh, các nghệ sĩ đã đem đến không gian giàu chất thơ, trữ tình.
Và khắc họa nét tiêu biểu đặc trưng của các nhân vật trong truyện Kiều.
Qua ngôn ngữ ba lê giàu biểu cảm.